Thưa quý vị, sáng nay 26 tháng 6 tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Cường đã chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Trung Quốc.
Sau lễ đón thì hai thủ tướng đã có cuộc hội đàm quan trọng.
Tại Đại lễ đường Nhân dân, tham dự lễ đón Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam.
Về phía Trung Quốc có Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Bộ Công nghiệp và Thông tin, chủ nhiệm.
Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia, Bộ trưởng Bộ Thương mại, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ nhiệm Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Chủ nhiệm Văn phòng Thủ tướng, trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao.
Đây là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Phạm Minh Chính trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Cũng là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Chính phủ ta kể từ năm 2016.
Là hoạt động gặp gỡ trực tiếp đầu tiên giữa lãnh đạo chủ chốt hai nước.
Sau khi Trung Quốc kiện toàn các chức danh lãnh đạo nhà nước khóa mới.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Thủ tướng Phạm Minh Chính diễn ra trong bối cảnh.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đang duy trì xu thế phát triển và đạt nhiều kết quả tích cực.
Tin cậy chính trị Việt Nam Trung Quốc được tăng cường.
Hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư duy trì tăng trưởng.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Trung Quốc trên thế giới.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2022 đạt 175 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 1/4 tổng kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc và ASEAN.
Chuyến thăm nhằm tiếp tục cụ thể hóa và triển khai thực hiện kết quả chuyến thăm Trung Quốc.
Rất thành công của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 10 năm 2000.
Hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Đề ra những phương hướng, nhiệm vụ nhằm củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác trong thời gian tới, nhất là các biện pháp mở rộng.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Thúc đẩy tháo gỡ vướng mắc trong hợp tác, trao đổi trên tinh thần hữu nghị.
Thẳng thắn, chân thành, tôn trọng, hiểu biết lẫn nhau vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, từ đầu năm đến nay, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt các phương trình.
Kế hoạch, giải pháp công tác đã đề ra nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu.
Giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự.
Kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Hội nghị diễn ra với nhiều nội dung quan trọng nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác từ đầu năm 2023 đến nay.
Và nhìn lại nửa nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật.
Nói thẳng, nói hết để đánh giá đúng thực trạng của tình hình công tác.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu đề cao tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ.
Nghiên cứu thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, nhận định, phân tích, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình.
Nhận thức rõ thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bổ sung, điều chỉnh các chủ trương giải pháp phù hợp để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trình bày báo cáo kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2023.
và nhìn lại nửa nhiệm kỳ đại hội mười ba của đảng hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cụ thể, công an các đơn vị địa phương đã chủ động nhận diện đấu tranh với tội phạm một cách bài bản, có chiều sâu.
Mang tính điển hình, tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội sau dịch bệnh COVID-19.
Đã điều tra làm rõ gần 19.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, phát hiện gần 3.000 vụ, hơn 4.500 đối tượng phạm tội về trật tự quản lý kinh tế tham nhũng.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra xử lý các vụ án lớn, vụ án mới với phương châm cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Phát huy tốt vai trò thường trực và vai trò tiên phong gương mẫu đi đầu, quyết liệt thực hiện hiệu quả, bảo đảm tiến độ, mục tiêu, yêu cầu các nhiệm vụ được giao trong đề án 06 của Chính phủ.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Đã trình Quốc hội xem xét thông qua hai dự án: Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Xem xét cho ý kiến hai dự án luật, luật căn cước, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đặc biệt, lực lượng công an nhân dân cũng đã quyết liệt, khẩn trương, tích cực, tập trung thực hiện giải pháp trọng tâm đột phá là huy động cả hệ thống chính trị thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trọng tâm là thực hiện phương châm quan điểm xây dựng con người là trung tâm hiện đại trước, kết hợp với hiện đại về phương tiện, hậu cần kỹ thuật, bảo đảm đồng bộ, phù hợp.
Dưới sự điều hành của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đại biểu đã tham luận những vấn đề nổi bật như những vấn đề phức tạp liên quan đến ngân hàng, bất động sản và trái phiếu doanh nghiệp ảnh hưởng đến nền kinh tế Việt Nam hiện nay.
Giải pháp đấu tranh ngăn chặn hoạt động lập hội nhóm trên không gian mạng ảnh hưởng đến an ninh trật tự, kết quả triển khai và những vấn đề cần quan tâm trong chỉ đạo thực hiện đề án số 06.
Và phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2030 và Trung tâm Dữ liệu Quốc gia, nhận diện, phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm kinh tế, dự báo và giải pháp đấu tranh với tội phạm trật tự xã hội, giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Như vậy là sau một ngày làm việc, vào chiều nay 26 tháng 6, hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Và nhìn lại nửa nhiệm kỳ, việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội khóa 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã bế mạc, hoàn thành chương trình mục tiêu yêu cầu đề ra.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả chiến công thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực công tác mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt trong 6 tháng đầu năm 2023 và nửa đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những kết quả thành tích của lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong 6 tháng đầu năm 2023 và nửa nhiệm kỳ qua là hết sức to lớn và rất quan trọng như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá.
Lực lượng công an nhân dân đã cơ bản hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, khẳng định được vai trò, vị trí và uy tín của mình.
Để thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu đề ra, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương cần quyết tâm thực hiện thực chất, hiệu quả, có chất lượng.
Các mặt công tác công an, tập trung thực hiện tạo sự chuyển biến rõ nét hơn về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, tiếp tục đoàn kết thống nhất, đồng lòng, quyết liệt đẩy nhanh tiến độ thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp được xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, chương trình hành động số 05 của Chính phủ và các đề án thành phần đã được phê duyệt.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ mục tiêu Đảng bộ Công an các cấp giữ vững và tiếp tục là Đảng bộ mẫu mực, đi đầu trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xác định nhiệm vụ tăng cường củng cố xây dựng tổ chức cơ sở Đảng, nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên, xây dựng con người là then chốt, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên, đồng thời tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp trọng tâm, tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, thường xuyên nắm chắc tình hình.
Chủ động xử lý kịp thời hiệu quả mọi yếu tố tiềm ẩn phức tạp từ sớm từ xa từ cơ sở, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tập trung kiềm chế, từng bước xóa bỏ những vấn đề phức tạp về an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh mạng nổi lên trong thời gian qua.
Trong công tác phòng chống tội phạm, Bộ trưởng nêu rõ, yêu cầu triển khai quyết liệt, đồng bộ, kiên trì xuyên suốt từ bộ đến cơ sở các giải pháp phòng chống tội phạm, kéo giảm tội phạm bền vững.
Phần đấu thực hiện vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục thể hiện rõ vai trò gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia.
Cải cách hành chính phục vụ nhân dân, góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số, tạo bước đột phá, chuyển trạng thái hoạt động trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương quân công hạng nhì tặng Thiếu tướng Vũ Hồng Văn.
Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trao huân chương chiến công hạng nhất và huân chương chiến công hạng ba tặng các đồng chí lãnh đạo công an các đơn vị địa phương đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 6 hàng năm là ngày thế giới phòng chống ma túy và cũng là ngày toàn dân phòng chống ma túy ở Việt Nam.
Đây là dịp để chúng ta cùng nhìn nhận và nêu cao nhận thức của người dân trong phòng chống và đấu tranh đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Tội phạm và tệ nạn ma túy luôn là mối quan tâm sâu sắc của toàn xã hội.
Ngày toàn dân phòng chống ma túy đã cho thấy cuộc chiến phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy là cực kỳ gian nan và phức tạp, đòi hỏi sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, của cả cộng đồng khi hiện nay tội phạm ma túy ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động và liều lĩnh.
Trước sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ, tội phạm ma túy liên tục thay đổi phương thức hoạt động, thủ đoạn ngày càng tinh vi, manh động, liều lĩnh, gia tăng quy mô, tính chất phạm tội, địa bàn rộng và mang tính quốc tế cao hơn, đồng thời gắn kết ngày càng chặt chẽ với các loại tội phạm khác.
Ma túy phần lớn thẩm lậu vào Việt Nam qua tuyến biên giới Việt Lào và Campuchia, một phần cung cấp cho người nghiện, phần còn lại chuyển đi nước thứ ba tiêu thụ.
Hiện nay, ma túy tổng hợp đang dần thay thế ma túy truyền thống.
Và ngày càng nhiều loại ma túy tổng hợp mới xuất hiện.
Chúng núp bóng dưới danh nghĩa thực phẩm, đồ uống, thực phẩm chức năng, dược phẩm nhằm lôi kéo, dụ dỗ giới trẻ.
Tại Việt Nam, với gần 200.000 người nghiện có hồ sơ quản lý, tiềm ẩn nguy cơ cao phát sinh tội phạm và phức tạp về trật tự an toàn xã hội.
Tội phạm ma túy ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường, là kẻ thù của sự phát triển, là hiểm họa của nhân loại.
Chính vì vậy, cuộc chiến phòng chống tội phạm ma túy luôn là mặt trận nóng bỏng.
Trong cuộc chiến này thì với vai trò nòng cốt chủ công, lực lượng công an nhân dân đã không quản ngại khó khăn, gian khổ và cả sự đổ máu hy sinh để ngăn chặn và đẩy lùi cái chết trắng.
Nhân ngày toàn dân phòng chống ma túy, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có những chia sẻ về những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới nhằm nâng cao hiệu quả trong đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Để đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy thì Bộ Công an cũng đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung thực hiện tốt một số những nhiệm vụ.
Thứ nhất là tham mưu cho các cấp ủy Đảng, chính quyền tổ chức thực hiện hiệu quả chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác chống và kiểm soát ma túy.
Các cái chương trình chiến lược quốc gia phòng chống ma túy và kiểm soát ma túy, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác này theo.
Đúng tinh thần chỉ thị 36 của Bộ Chính trị.
Thứ hai là tổ chức thực hiện có hiệu quả luật phòng chống ma túy đã được sửa đổi bổ sung năm 2021 và các cái văn bản hướng dẫn thực hiện, nhất là các cái quy định về quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy.
Thứ ba là tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân, tránh xa các tác hại của ma túy, nhất là trong thanh niên, thiếu niên, để người dân dị ứng với ma túy.
Tích cực chủ động phát hiện, cung cấp thông tin cho lực lượng công an, xử lý những vụ việc liên quan đến ma túy và không chấp nhận có ma túy trong xã hội.
Thứ tư là tổ chức trấn áp quyết liệt tội phạm và các cái tệ nạn về ma túy, thực hiện các cái phương án, các cái kế hoạch phòng chống ma túy trên các cái tuyến trọng điểm, triệt phá các cái đường dây mua bán vận chuyển, các cái tụ điểm trái phép về ma túy.

Là người có nhiều năm đào sâu văn hóa của các cộng đồng cư dân bản địa liên quan ở Tây Nguyên và Duyên Hải, Nam Trung Bộ, Việt Nam.
Rõ ràng đây là những nhận định phi lý và hoàn toàn không có căn cứ.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm và có những chính sách phát triển kinh tế xã hội khu vực Tây Nguyên. Cùng với đó là dành nhiều nguồn lực để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế khu vực, nâng cao chất lượng đời sống và an sinh xã hội cho người dân, đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số.